Tiêu thụ thì bị công an bắt giữ. Tại tòa, bị cáo Kiên đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Trung Kiên 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hai năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt buộc Kiên phải thi hành án cho hai tội là 22 năm tù.
Thời điểm cận Tết, tình hình buôn bán vận chuyển thực phẩm bẩn ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Gần 1,5 tấn thịt động vật hôi thối là số tang vật mà đội tuần tra kiểm soát phía Bắc.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ.
Trong lúc tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Tại địa phận phường Đầu Liêu, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Tổ tuần tra cảnh sát giao thông phía Bắc phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Bắt giữ xe ô tô mang biển kiểm soát 51D 45503 do Lê Công Đạt điều khiển chạy hướng từ Bắc vào Nam.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô chở 45 thùng xốp.
Có trọng lượng gần 1,5 tấn thịt đông lạnh không có giấy tờ hợp lệ.
Đã bốc mùi hôi thối, được giấu trong các loại hoa quả.
Lái xe khai nhận số hàng trên là của mình và của Nguyễn Viết Ngân.
Có địa chỉ tại Phú Thủy, Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Được thu gom trôi nổi trên địa bàn thành phố Hà Nội, vận chuyển về Hà Tĩnh và Quảng Bình tiêu thụ.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Thu giữ.
Bao thuốc lá trị giá trên 50 triệu đồng.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Châu Thành chốt chặn và kiểm tra.
Xe ô tô khách biển số 53M 3940 trên quốc lộ 91 đoạn ấp Hòa Long 4, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Phát hiện trên xe có chở 900 bao thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Hero không có chủ sở hữu.
Trị giá hàng hóa khoảng 11 triệu đồng.
Trước đó lực lượng chức năng đã mật phục tại khu vực ấp Bình Phú 2 xã Bình Hòa.
Kiểm tra hai xe mô tô lưu thông hướng Châu Đốc Long Xuyên nhưng các đối tượng đã bỏ xe tẩu thoát.
Lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ tại hiện trường 2.800 gói thuốc lá ngoại nhập lậu trị giá trên 39 triệu đồng.
Với hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Ngọc.
Trú tại xã Tân Hương, thị xã Phổ Yên.
vào ngày mười một tháng mười hai tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế
Công an thành phố Thái Nguyên đang làm nhiệm vụ tại khu vực tổ 10 phường Phú Xá.
Thì phát hiện bắt quả tang Hoàng Văn Ngọc đang vận chuyển hơn 12 kg pháo nổ các loại.
Khám xét nơi ở của Ngọc, cơ quan công an tiếp tục thu giữ hơn 10 kg pháo nổ các loại, tổng số pháo thu giữ gần 23 kg.
Qua các thông tin trên thì cho thấy vào thời điểm cuối năm và gần Tết Nguyên đán thì tình trạng vận chuyển buôn bán thực phẩm bẩn.
Hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và đặc biệt là vận chuyển tàng trữ pháo.
Nổ trái phép lại gia tăng và diễn biến phức tạp.
Dư luận rất quan tâm, còn người dân thì thật sự lo lắng vì thực trạng này gia tăng.
Đồng nghĩa với vấn đề là sức khỏe an toàn của người dân đang bị đe dọa và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Bởi vì đây là những mặt hàng mang lại siêu lợi nhuận, cho nên các đối tượng phạm tội đã không từ những thủ đoạn tinh vi.
Để vận chuyển pháo nổ từ nước ngoài về nội địa tiêu thụ.
Vào thời gian qua, các lực lượng công an phối hợp với cơ quan chức năng tại nhiều địa phương phát hiện bắt giữ nhiều vụ vận chuyển tàng trữ pháo nổ trái phép.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Và với tinh thần kiên quyết không để các hành vi liên quan đến pháo nổ tái diễn trên địa bàn.
Công an tỉnh Nghệ An đã tập trung đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 9 năm 2016 đến nay, Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ 39 vụ.
Đối tượng mua bán vận chuyển tàng trữ pháo trái phép.
Thu hơn 379 kg pháo nổ, 180 kg pháo điện, tập trung tại các địa bàn thị xã Thái Hòa, thị xã Hoàng Mai, thành phố Vinh, huyện Quỳnh Lưu. So với những năm trước đấy thì năm nay, đặc biệt là giai đoạn cuối năm, thì cái thủ đoạn buôn bán pháo nó diễn biến rất phức tạp. Pháo đã được các con buôn đưa về địa phương từ giai đoạn từ giữa năm, như là thông qua các cửa khẩu, các đường bộ rồi cửa khẩu Trung Quốc hoặc đường biển của các tàu.
Không chỉ dừng lại ở việc vận chuyển mua bán pháo, một số đối tượng còn tự sản xuất pháo.
Ngày 2 tháng 12 năm 2016, Công an thành phố Vinh đã kiểm tra hành chính khách sạn Kim Loan thuộc phường Bến Thủy.
Phát hiện tại phòng 204, đối tượng Nguyễn Bá Hưng, 26 tuổi, trú tại tỉnh Thái Bình, đang có hành vi sản xuất thuốc pháo trái phép.
Trả lời thắc mắc của cử tri về nguyên nhân gây ra hiện tượng cá chết ở một số hồ nội thành, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã công bố 4 nguyên nhân chủ yếu, trong đó có yếu tố nước thải và thời tiết. Thông tin được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân thành phố nêu rõ, nguyên nhân thứ nhất gây ra hiện tượng cá chết là do hầu hết hồ của Hà Nội đều là hồ điều hòa, vẫn còn nước thải chảy vào, gây nên hiện tượng tái ô nhiễm nước hồ.
Thứ hai, thời tiết thay đổi dẫn tới thiếu oxy trong nước.
Do thấp. Do là lượng oxy hòa tan trong nước cần thiết cho sự hô hấp của thủy sinh.
Thứ ba, do người dân vẫn xả thẳng rác thải và xả thải trái phép vào hồ.
Thứ tư, do hiện tượng cho phép nuôi thả cá kinh doanh làm ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường hồ.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng cho biết đã kiểm tra lại mức độ ô nhiễm của các hồ trên địa bàn.
Theo đó, thành phố hiện có 117 ao hồ, đa số bị ô nhiễm bởi nước thải trầm tích bùn đáy.
Lưu lượng nước thải chảy vào vượt quá khả năng tự làm sạch của hồ, gây ô.
Nhiễm hữu cơ, dầu mỡ, kim loại nặng, vi sinh.
Xung quanh các hồ thường có rất nhiều hàng quán xả thải bừa bãi, gây mất vệ sinh môi trường.
Tại nhiều nơi, việc đổ rác phế thải xuống hồ còn khá phổ biến, làm thu hẹp diện tích mặt nước và gây ô nhiễm môi trường.
Chương trình tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Truy nã đối tượng Nguyễn Thanh Hải.
Sinh năm 1978, nơi đăng ký thường trú Tân Đức Tây, Vạn Lương, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Can tội cố ý gây thương tích.
Quyết định truy nã số 06 ngày 22 tháng 12 năm 2011.
Đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Nguyễn Trương, họ tên mẹ Huỳnh Thị Hoa.
Truy nã đối tượng Nguyễn Thế Hải, sinh năm 1988.
Nơi đăng ký thường trú, thôn Long Hòa, xã Đức An, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Can tội cố ý gây thương tích.
Quyết định truy nã số 03 ngày 4 tháng 7 năm 2014.
Đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Nguyễn Thế Hạnh, họ tên mẹ Nguyễn Thị Hoa.
Truy nã đối tượng Nguyễn Thị Phong Thủy, sinh năm 1983.
Nơi đăng ký thường trú 206/46 đường 2 tháng 4, phường Vạn Thạnh, thành phố Nha.
Trang, tỉnh Khánh Hòa. Can tội cố ý gây thương tích.
Quyết định truy nã số 43 ngày 20 tháng 9 năm 2000.
Sáu, đơn vị ra quyết định cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Nguyễn Văn Tòng, họ tên mẹ Nguyễn Thị Tuyết Mỹ.
Mọi công dân khi phát hiện các đối tượng trên hoặc biết thông tin về các đối tượng.
Báo ngay cho Cục Cảnh sát truy nã tội phạm, địa chỉ 47 Phạm Văn.
Đồng, Cầu Giấy, Hà Nội. Điện thoại 069 232 1667, di động 0946 314 429 hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất biết để xử lý.
Chúng tôi đảm bảo giữ bí mật cho người đã cung cấp thông tin.
Và có phần thưởng đối với người cung cấp tin có giá trị để bắt được đối tượng.
Người nào bao che chứa chấp các đối tượng trên sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đề nghị thân nhân gia đình các đối tượng trên có trách nhiệm động viên giải thích.
Cho người bị truy nã do.
Đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trong phần nội dung tiếp theo của chương trình.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Lạng Sơn tăng cường triển khai đồng bộ các biện pháp.
Kiên quyết đấu tranh mạnh với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Trước nhu cầu đi lại của người dân tăng cao vào thời điểm cuối năm.
Các đơn vị vận tải hành khách khuyến cáo không mua vé thông qua cò mồi chợ đen để tránh vé giả.
trong phần nội dung tiếp theo của chương trình
lực lượng cảnh sát giao thông công an lạng sơn tăng cường triển khai đồng bộ các biện pháp
kiên quyết đối tranh mạnh với các hành vi phạm về nồng độ cổ

Lực lượng cảnh sát giao thông công an Lạng Sơn đã tăng cường triển khai đồng bộ các biện pháp.
Kiên quyết đấu tranh mạnh với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.

trước nhu cầu đi lại của các đơn vị vận tải hành khách khai đồng bộ các biện pháp
trước nhu cầu đi lại của các đơn vị vận tải hành khách khai đồng bộ các biện pháp
Thì lực lượng chức năng đến làm ở đây thì là về chấp hành thôi.
Song song với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, kết hợp sử dụng thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Kiểm tra nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế, trong đó tổ chức các tổ công tác tuần lưu 24 trên 24 giờ.
Chú trọng kiểm tra lái xe để ngăn chặn kịp thời xử lý, phòng ngừa tai nạn giao thông.
Qua tuyên truyền, trực tiếp và gián tiếp, người điều khiển phương tiện đã nắm được các quy định của pháp luật.
Và có nhiều chuyển biến trong nhận thức. Chúng em là lái xe thì chúng em nắm được cái nghị định 46 của chính phủ ra là quy định về nồng độ cồn bây giờ hiện tại là rất ngặt nghèo, tăng nặng mức xử phạt các hình thức.
Phạt nên cao hơn trước đối với hành vi là uống rượu bia trong khi tham gia giao thông. Khi mà nghỉ ngơi thì anh em có thể là vui với nhau thì có thể uống được, nhưng mà một khi đã lên cầm lên ngồi vào vô lăng.
Thì chúng em hoàn toàn không có sử dụng rượu bia cả.
Qua công tác tuần tra kiểm soát cơ động và các biện pháp khác thì khi phát hiện các trường hợp có biểu hiện nghi vấn.
Sử dụng rượu bia quá nồng độ cồn quy định thì chúng tôi tiến hành sử dụng máy đo kiểm tra nồng độ cồn để tiến hành xử lý.
Chúng tôi cũng tăng cường sử dụng các thiết bị, ví dụ như là camera giám sát để ghi lại biển số phương tiện.
Để có hình thức xử lý nguội.
Do làm tốt công tác tuyên truyền, chủ động tăng cường lực lượng trong tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn nên đã từng bước góp phần kiềm chế và làm giảm tai nạn giao thông.
Qua đó nhận được sự đồng thuận của các cấp, các ngành, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về ý thức của người dân.
Trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về nồng độ cồn, từng bước hình thành thói quen đã uống rượu bia.
Không lái xe đối với người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trên địa bàn.
Liên tục những ngày qua, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã phát hiện một số thẻ lên tàu hỏa bằng giả.
Mà hành khách đã mua thông qua cò. Để đảm bảo quyền lợi của hành khách, công ty khuyến cáo hành khách không mua vé.
Thông qua cò mồi chợ đen bên ngoài, các nhà ga, các trang website không phải của ngành đường sắt, các đại lý trá hình.
Hành khách mua được vé nên truy cập vào trang website bán vé chính thức của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Tại địa chỉ.
http://dsvn.vn hoặc tại các nhà ga, các điểm bán vé, các đại lý của công ty để đặt mua vé.
Ngoài ra, hành khách có thể truy cập các trang website www.vr.com.vn hoặc http://saigonrunway.com.vn.
gạch chéo đường sắt SG.
gạch chéo đường sắt Hà Nội để biết các quy định của ngành đường sắt.
Là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục và địa phương trên cả nước kiểm tra xử lý trong ngày.